Cảnh sát hình sự công an tỉnh Điện Biên phối hợp với công an huyện Tủa Chùa và các phòng chức năng công an tỉnh bắt giữ thành công. Cụ thể vào ngày mùng 2 Tết Nguyên đán vừa rồi, do mâu thuẫn, Giàng A Páo đã dùng dao đâm trọng thương.
Hai anh em ruột là Sùng A Sinh và Sùng A Hình.
Ngay sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn vào rừng sâu và liên tục trốn tránh sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Đến trưa qua, lực lượng công an tóm gọn đối tượng khi đang trên đường lẩn trốn.
Một tụ điểm mua bán sử dụng trái phép chất ma túy núp bóng cơ sở bán gà vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bình Dương phối hợp với công an phường Phú Lợi, công an thành phố Thủ Dầu Một triệt phá, tạm giữ 5 đối tượng.
Vào khoảng 10 giờ sáng ngày 14 tháng 3, lực lượng công an bắt quả tang hai vợ chồng Phạm Văn Ken đang bán và tổ chức.
Cho một số đối tượng sử dụng trái phép chân ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của vợ chồng Ken, cơ quan chức năng thu giữ hơn 36 gam ma túy cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Để che giấu hoạt động mua bán ma túy của mình, vợ chồng Ken đã mở tiệm bán gà nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Với hành vi môi giới mại dâm qua mạng xã hội, Vương Văn Long đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với công an thành phố Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Kiểm tra một nhà nghỉ ở phường Ngô Quyền, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, lực lượng công an phát hiện hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Các đối tượng khai nhận mua bán dâm qua sự môi giới điều hành của đối tượng Vương Văn Long.
Đối tượng thường sử dụng nhiều tài khoản Zalo, Facebook ảo để giao dịch với khách mua dâm và điều hành gái bán dâm.
Sau khi đạt thỏa thuận, Long xóa toàn bộ tin nhắn đã giao dịch.
Công an thành phố Nha Trang vừa điều tra triệt phá một nhóm tội phạm gồm 5 đối tượng đã gây ra nhiều vụ trộm cắp xe máy ở Khánh Hòa và Lâm Đồng.
Khi đi tuần tra địa bàn, tổ công tác của công an xã Vĩnh Thái đã phát hiện hai thanh niên có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu về trụ sở để làm việc.
Tại đây hai đối tượng được xác định là Bùi Văn Thuận và Lê Võ Anh Kiệt đang chờ thời cơ để trộm cắp tài sản.
Chiếc xe mà hai đối tượng đang đi là tăng vật được trộm cắp tại tỉnh Lâm Đồng.
Đấu tranh mở rộng, các đối tượng khai thêm 3 đồng phạm, trong đó một người đang bị truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện 9 vụ trộm cắp xe máy tại Khánh Hòa và Lâm Đồng.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Bình, xã Quảng Nham, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới mép trái.
Còn về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản, Công an huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Cường, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Nội 2, xã Nga Giáp, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cao 1m72 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới cánh mũi phải.
Và đối tượng Trần Văn Dũng sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số nhà 31 ngõ 84, tổ 17, phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội đánh bạc.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.